Thưa quý vị, vào dịp cuối năm thì tình hình giao thông lại có sự gia tăng đột biến và phức tạp.
Như quý vị có thể nhìn thấy trên màn hình.
Bên cạnh đó thì tình trạng xe chở quá tải trọng cho phép cũng gia tăng vào dịp cuối năm.
Gây mất an toàn giao thông, đe dọa đến tính mạng tài sản của chính người vi phạm và những người chung quanh.
Để ứng phó với các diễn biến phức tạp này thì tại Hà Nội, cảnh sát giao thông thành phố.
Sẽ tập trung kiểm tra và xử lý trên toàn địa bàn thủ đô về việc vi phạm giao thông.
Đặc biệt là xe chở quá tải, trong đó thành phố sẽ tăng cường sử dụng các hệ thống camera để phát hiện các vi phạm.
Cụ thể, các đội cảnh sát giao thông quản lý địa bàn phải tập trung huy động lực lượng triển khai quyết liệt.
Xử lý nghiêm đối với vi phạm này, đẩy mạnh vào khung giờ từ 21 h đến 6 h sáng hàng ngày.
Đối với những phương tiện vi phạm, ngoài việc gửi thông báo xử phạt theo dữ liệu đăng ký của phương tiện.
Phòng Cảnh sát Giao thông thông báo công khai trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Qua cổng thông tin điện tử Công an thành phố, hệ thống tra cứu của Cục Cảnh sát Giao thông.
Để người dân nắm được, kịp thời thực hiện những quy định về xử phạt hành chính có liên quan.